Những ngày qua, Hà Nội bắt đầu bước vào đợt nắng nóng gay gắt nhất kể từ đầu hè, với nhiệt độ lên tới 45 độ C, gây ảnh hưởng đến đời sống và sinh hoạt của người dân.
Hiện tượng thời tiết nắng nóng này sẽ kéo dài sang những ngày đầu tuần sau.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong 3 ngày qua, Hà Nội và các tỉnh phía Bắc liên tiếp xảy ra nắng nóng gay gắt với nền nhiệt cao, chạm ngưỡng 41 độ C.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, thực tế nhiệt độ ngoài trời tại thủ đô vào lúc 12 giờ trưa nay lên tới 44 độ.
Nắng nóng lại thêm hiệu ứng đô thị khiến mức nhiệt kéo dài trong ngày, cộng thêm không khí ngột ngạt.
Nhiều người ngại ra đường trong thời điểm này.
Khi bắt buộc phải ra đường thì khẩu trang, kính dâm, áo chống nắng là những vật dụng không thể thiếu với người tham gia giao thông.
Thời điểm này không khó để bắt gặp hình ảnh người dân che nắng kín mít di chuyển trên đường phố Hà Nội.
Tại những nút giao thông, mọi người đều tranh thủ trú tạm chỗ bóng râm chờ đèn đỏ, dù chỉ là trong giây lát.
Bọn em thực sự là rất là ngại ra đường ạ. Nên là mọi hoạt động.
Diễn ra ở trong nhà hết, hạn chế ra ngoài rất là nhiều ạ.
Mà đến tối thì nó rất rất nóng ạ.
Em thấy là ảnh hưởng rất nhiều.
Ngồi học quạt không thể nào mà xua được cái nóng ạ.
Quạt chỉ thổi cái thêm nóng vào mình thôi.
Nên ngồi học không thể ngồi được ạ.
Nắng nóng cũng khiến hành khách tại bến xe cảm thấy mệt mỏi.
Mặc dù không chen lấn đông đúc như ngày lễ, nhưng việc chờ đợi giữa nắng khiến nhiều hành khách ủ rũ, uể oải.
Thời tiết oi bức, nắng nóng kéo dài như thế này, những người bị ảnh hưởng trực tiếp là những người lao động phải thường xuyên có mặt ngoài đường.
Bọn tôi đi làm ở ngoài trời thế này thì nắng lắm.
Nhất là trèo cột điện thì không thể chịu được.
Chỉ độ 30 phút lại phải vào trong nắng trong mát để.
Ngồi thôi chứ còn thì không thể ra ngoài trời để làm mãi ở ngoài được.
Tôi đi ra đường thì nắng nóng lắm, nhất là buổi trưa.
Không thể nào mà cự được là phải rào có cây ẩn.
Mà đi một lúc là mồ hôi mồ kê nhễ nhại ra, nhược cả người ra.
Hôm nay và ngày mai, Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục nắng nóng nhất cả nước.
Do tác động của vùng áp thấp nóng phía Tây kết hợp với gió phơn hoạt động mạnh.
Đợt nắng nóng này kéo dài hết mùng 5 tháng 6.
Người dân phải lưu ý.
Có những biện pháp tránh nóng, hạn chế ra ngoài đường nếu không cần thiết.
Để đảm bảo sức khỏe trong thời gian này.